Cơ quan thường trực của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã chuẩn bị công phu.
chú đáo, tiếp thu nghiêm túc, kỹ lưỡng ý kiến góp ý của các cơ quan chức năng.
Bộ Chính trị cơ bản tán thành những nội dung đã nêu tại tờ trình và đề án.
Nhất trí những nội dung kiến nghị sửa đổi, bổ sung.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định sau hơn 6 năm thực hiện quyết định số 159 của Bộ Chính trị.
Ban Nội chính Trung ương đã triển khai nhiều công việc khá toàn diện, tích cực.
Chủ động nghiên cứu, tham mưu, đề xuất nhiều chủ trương, quan điểm, định hướng lớn của Đảng về công tác nội chính.
Chủ động sáng tạo thực hiện tốt nhiệm vụ cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Kiên trì, quyết liệt trong tham mưu, chỉ đạo xử lý những khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ điều tra.
Truy tố, xét xử các vụ án, xử lý các vụ việc tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Bám sát quy định 163 của Bộ Chính trị khóa 11, trong hơn 6 năm qua, nhất là từ đầu nhiệm kỳ khóa 12 đến nay.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng có quyết tâm rất cao, chỉ đạo quyết liệt với cách làm khoa học.
Chặt chẽ, nền nếp, bài bản, phối hợp nhịp nhàng, từng bước chắc chắn, rõ đến đâu xử lý đến đó, công khai, minh bạch.
Nhất là đã phát huy tốt cơ chế chỉ đạo xử lý các vụ án, vụ việc tham nhũng, kinh tế, chỉ đạo phối hợp nhịp nhàng.
Đồng bộ giữa các khâu trong công tác phát hiện, xử lý tham nhũng từ thanh tra, kiểm toán, kiểm tra rồi đến điều tra.
Truy tố, xét xử, thu hồi tài sản tham nhũng.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng và Ban Nội chính Trung ương đã có những đóng góp quan trọng.
Trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, công tác nội chính, phòng chống tham nhũng và góp phần củng cố niềm tin của nhân dân.
Đối với Đảng, Nhà nước. Tuy nhiên, để khắc phục những hạn chế khó khăn, sau hơn 6 năm thực hiện quy định số 1.
Và quyết định số 159 của Bộ Chính trị khóa 11, nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng, Ban Nội chính Trung ương đáp ứng yêu cầu công tác phòng chống tham nhũng trong thời gian tới.
Bộ Chính trị thống nhất cao, cần thiết phải sửa đổi bổ sung.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, việc sửa đổi bổ sung quy định 163 và quyết định 159.
Nhằm khẳng định và làm rõ hơn chức năng, nhiệm vụ, đề cao quyền hạn, trách nhiệm trước Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng trong lãnh đạo, chỉ đạo, đôn đốc, kiểm tra.
Giám sát công tác phòng chống tham nhũng, nhất là công tác thanh tra, kiểm toán, xử lý các vụ việc, khởi tố, điều tra.
Truy tố, xét xử, thi hành án các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận quan tâm.
Nhiệm vụ của Ban Nội chính Trung ương trong tham mưu giúp việc cho Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng về công.
Tác nội chính, phòng chống tham nhũng, cải cách tư pháp, khẳng định quyết tâm mạnh mẽ của Đảng và Nhà nước ta.
Trong việc tiếp tục đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả hoạt động của công tác phòng chống tham nhũng.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu Ban Nội chính Trung ương phối hợp Văn phòng Trung ương Đảng.
Tiếp thu ý kiến của các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị, các cơ quan liên quan khẩn trương hoàn thiện đề án.
Và các dự thảo quy định, quyết định ký ban hành để tổ chức thực hiện.
Cũng tại hội nghị này, sau khi xem xét tờ trình của Ban Tổ chức Trung ương.
Bộ Chính trị đã quyết định một số trường hợp nhân sự thuộc thẩm quyền của Bộ Chính trị.
Thưa quý vị, chiều nay mùng 1 tháng 11 cho ý kiến vào dự thảo nghị quyết về khoanh tiền nợ thuế.
Xóa tiền phạt chậm nộp, tiền chậm nộp đối với người nộp thuế không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Các đại biểu cho rằng việc ban hành nghị quyết là cần thiết, tuy nhiên cần bảo đảm tính công khai.
Minh bạch và khả năng giám sát đối với các đối tượng được khoanh, xóa tiền thuế để tránh trục lợi chính sách.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính, tổng số tiền nợ thuế tính đến ngày 31 tháng 8 năm 2019 là trên 88.000 tỷ đồng.
Trong đó tiền nợ thuế không còn khả năng nộp ngân sách là gần 43.000 tỷ đồng.
Từ đó, dự thảo nghị quyết đã đề xuất 7 nhóm đối tượng được khoanh tiền nợ thuế.
Xóa tiền phạt chậm nộp do không có khả năng thu hồi.
Dự kiến số tiền được xóa nợ thuế với các đối tượng này là.
Trên 16.000 tỷ đồng.
Qua thảo luận, đại biểu Ngô Trung Thành băn khoăn về việc cho hưởng chính sách khoanh tiền nợ thuế.
Xóa tiền phạt chậm nộp với nhóm đối tượng là người nộp thuế.
Bỏ địa chỉ kinh doanh không còn hoạt động tại địa chỉ kinh doanh đã đăng ký.
Tôi thấy khó có thể lý giải thuyết phục được lý do tại sao mà có tới gần 200.000 doanh nghiệp.
Gần 600.000 hộ gia đình cá nhân đang kinh doanh mà bỗng dưng các cơ quan nhà nước không biết được họ đang ở đâu nữa.
Việc này dẫn đến không chỉ.
Nhà nước không thu được thuế, gây thất thu cho ngân sách.
Mà hệ lụy còn là gần 800.000 chủ thể.
Hiện đang làm gì, có vi phạm pháp luật hay không, chúng ta cũng không thể biết được.
Từ đó, đại biểu đề nghị cơ quan soạn thảo báo cáo làm rõ thêm.
Và có giải pháp để có thể quản lý được và tránh thất thu thuế từ nhóm đối tượng này.
Cũng cho ý kiến về vấn đề này, đại biểu Bùi Thị Quỳnh Thơ cho rằng.
Cần nghiên cứu và xem xét các đối tượng làm thủ tục giải thể, phá sản.
Nhưng lại có thể thành lập lại doanh nghiệp với tên khác và do người của họ đứng tên.
Điều này không dễ phát hiện.
Việc xử lý nợ vừa tạo điều kiện tháo gỡ khó khăn cho người nộp thuế.
Nhưng cũng cần phải phòng ngừa và ngăn chặn việc lợi dụng chính sách để trục lợi và cố tình chây ì nợ thuế.
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu cũng cho rằng dự thảo nghị quyết không thể chỉ xóa nợ thuế đơn thuần.
Mà cần phải quy định rõ trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước trong việc xóa nợ thuế.
Cơ chế giám sát để việc xóa nợ thuế diễn ra công minh, minh bạch, đúng quy định pháp luật.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Đối ngoại Trung ương tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống.
Và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh.
Dự lễ kỷ niệm có Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Cùng dự lễ có đại diện lãnh đạo các ban, bộ ngành, đoàn thể của Trung ương.
Thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng đông đảo các thế hệ cán bộ của Ban Đối ngoại Trung ương qua các thời kỳ.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi lãng hoa chúc mừng.
Cách đây 7 thập kỷ, vào ngày 1 tháng 11 năm 1949, Ban Thường vụ Trung ương Đảng đã ra nghị quyết.
Thành lập Phòng Lào Miên Trung ương, cơ quan tiền thân của Ban Đối ngoại Trung ương.
Từ đây, đối ngoại Đảng chính thức trở thành một mũi nhọn đối ngoại mới.
Cùng với ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân.
Tạo thế kiềng ba chân vững chắc của mặt trận đối ngoại nước nhà.
Bảy mươi năm xây dựng, cống hiến và trưởng thành cũng là 70 năm lớp lớp các thế hệ cán bộ.
Làm công tác đối ngoại Đảng nối tiếp.
Nhau kề vai sát cánh, phấn đấu không ngừng vượt qua mọi khó khăn.
Hoàn thành nhiệm vụ, phát huy truyền thống vẻ vang của Ban Đối ngoại Trung ương.
Hiện nay, Đảng ta có quan hệ với 247 chính đảng ở 111 quốc gia.
Trong đó có 65 đảng cầm quyền, từng bước khẳng định uy tín, vị thế của Đảng ta.
Tại nhiều diễn đàn đa phương chính đảng khu vực và quốc tế.
Những hoạt động tích cực đó đã góp phần thúc đẩy sự đoàn kết.
Đồng thuận quốc tế của lực lượng cộng sản, công nhân.
Góp phần vào cuộc đấu tranh vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ.
Tiến bộ và chủ nghĩa xã hội trên thế giới.
Đánh giá cao những đóng góp của Ban Đối ngoại Trung ương.
Đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, sự nghiệp đổi mới của đất nước ta.
Đang bước vào giai đoạn phát triển mới.
Bên cạnh những cơ hội to lớn, chúng ta cũng phải đối mặt với khó khăn, thách thức không nhỏ.
Công tác đối ngoại nói chung và đối ngoại Đảng nói riêng.
Đứng trước yêu cầu nhiệm vụ ngày càng nặng nề.
Phải tận dụng tối đa những cơ hội, vượt qua thách thức.
Thực hiện mục tiêu bao trùm hàng đầu là giữ vững môi trường hòa bình.
Ổn định, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đã trao huân chương Hồ Chí Minh cho Ban Đối ngoại Trung ương.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào Sunthon Sayachak.
Trao huân chương lao động hạng nhất của nhà nước Lào.
Ủy viên Thường trực Ban Thường vụ Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Phó Chủ tịch Thượng viện Campuchia Tết Ngon.
Trao huân chương hữu nghị hạng nhất của nhà nước Campuchia tặng Ban Đối ngoại Trung ương.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trưởng cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn.
Và chất độc hóa học sau chiến tranh ở Việt Nam đã tiếp bà Bonnie Glick.
Phó Giám đốc toàn cầu Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Trong thời gian qua, Việt Nam và Hoa Kỳ đã tổ chức thành công dự án xử lý môi trường ô nhiễm dioxin.
Tại khu vực sân bay Đà Nẵng.
Bốn hectare diện tích đất sạch sau xử lý được bàn giao để phục vụ mở rộng sân bay.
Phát triển kinh tế xã hội của Đà Nẵng.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh đề nghị Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tiếp tục phối hợp.
Với các cơ quan đơn vị chức năng của Việt Nam.
Triển khai có hiệu quả các dự án khắc phục hậu quả sau chiến tranh.
Trước mắt, xác định và lựa chọn công nghệ cụ thể xử lý đất nhiễm dioxin tại khu vực sân bay Biên Hòa.
Để thẩm định, đánh giá, phê duyệt cũng như có biện pháp kiểm soát an toàn.
Giảm thiểu các tác động của dioxin đối với con người trong quá trình thực hiện dự án tại sân bay Biên Hòa.
Sau buổi làm việc, hai bên đã chứng kiến lễ bàn giao mặt bằng dự án xử lý ô nhiễm dioxin.
Tại khu vực sân bay Biên Hòa.
Thưa quý vị, lúc 2 giờ sáng nay ngày 1 tháng.
Tàu cảnh sát biển 3005 hải đội 102 đã đưa 12 thuyền viên tàu Thành Công 999 bị nạn trên biển.
Ngày 31 tháng 10 cập cảng Hòn La an toàn. Đến 7 giờ, công tác bàn giao các thuyền viên giữa Bộ Tư lệnh.
Vùng Cảnh sát biển 1 và đồn biên phòng Ròn, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã hoàn tất.
Trước đó lúc 13 h 40 phút ngày 31 tháng 10, nhận được thông tin tàu hàng Thành Công 999 bị chìm.
Tại khu vực ngoài cảng Sơn Dương, Hà Tĩnh 2 hải lý. Lãnh đạo vùng cảnh sát biển 1 đã lệnh.
Cho tàu cảnh sát biển 3005 đang trực tại Hòn Lao, Quảng Bình khẩn trương lên đường tìm kiếm cứu nạn.
Đến 19 giờ cùng ngày, tàu cảnh sát biển 3005 đã tìm kiếm và vớt được 12 trong tổng số 13 thuyền viên tàu Thành Công.
Các nạn nhân cho biết tàu Thành Công 999 gồm 13 người đang chở hàng từ cảng Sơn Dương về Thanh Hóa.
Khi ra khỏi cảng Sơn Dương 2 hải lý thì gặp sóng cấp 6 giật cấp 7, tàu bị vỡ mạn và chìm xuống biển.
Tàu cảnh sát biển 3005 đã chăm sóc y tế, động viên tinh thần, cung cấp nhu yếu phẩm cho thuyền viên. Thế nhưng mà sau
Các nạn nhân đã qua cơn hoảng loạn tinh thần.
Thuyền viên còn lại của tàu chưa tìm thấy là Nguyễn Thành Định, sinh năm 1998.
Quê xã Hải Xuân, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Vùng cảnh sát biển 1 đang chỉ đạo sát sao tàu cảnh sát biển 3005 tăng cường quan sát, tiếp tục tìm kiếm nạn nhân kịp thời.
2 ngày nỗ lực sau bão số 5, hôm nay ngày 1 tháng 11, Điện lực Phú Yên sẽ khôi phục hoàn toàn hệ thống lưới điện.
Bảo đảm cấp điện trở lại cho 100% khách hàng sử dụng an toàn.
Bão số 5 gió giật mạnh đã gây mất điện 32 suất tuyến, 1.948 trạm biến áp bị ảnh hưởng.
Và gần 60 cột điện bị gãy đổ, ảnh hưởng.
Đến đường dây 22 kV tại tỉnh Phú Yên, sản lượng điện bị mất gần 600.000 kWh.
Sự cố đã gây mất điện cho khoảng 40% khách hàng ở hầu hết các địa phương.
Để khắc phục khẩn cấp, từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11, Công ty Điện lực Phú Yên đã huy động tối đa lực lượng và phương tiện.
Gồm 200 kỹ sư và công nhân cùng hàng chục máy móc bảo đảm hoàn trả lưới điện trong ngày hôm nay mùng 1 tháng.
Hiện công ty cũng tuyên truyền đến người dân, đặc biệt là các khu dân cư trong vùng ngập lụt.
Trũng thấp có đường dây điện đi qua, cần đề phòng rò rỉ điện.
Đồng thời báo cáo kịp thời sự cố đến các chi nhánh điện ở 9 huyện, thị xã, thành phố để có hướng xử lý an toàn.
Nghiêm cấm mọi người tự ý tác động đến lưới điện gây ảnh hưởng đến tính mạng.
Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, những tháng cuối năm 2000.
Mật độ bão trên khu vực Biển Đông có xu hướng cao hơn trung bình.
Dự báo từ nay đến cuối năm còn khoảng từ 3 đến 5 cơn bão và áp thấp nhiệt đới trên khu vực Biển Đông.
Trong đó có khoảng từ 2 đến 3 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta, tập trung ở khu vực Trung Bộ và Nam Bộ.
Dự báo trong tháng 11 năm 2019, không khí lạnh từ phía Bắc sẽ hoạt động với cường độ mạnh dần.
Và tần suất xuất hiện nhiều hơn, tập trung vào nửa cuối tháng.
Cảnh báo gió mạnh trên khu vực Biển Đông do ảnh hưởng của gió mùa Đông Bắc.
Trong tháng có khả năng xuất hiện khoảng 2 đến 3 xoáy thuận nhiệt đới, áp thấp nhiệt đới hoặc bão trên khu vực Biển Đông.
Và có khả năng ảnh hưởng đến đất liền nước ta.
Tập trung ở khu vực Trung và Nam Trung Bộ. Trên phạm vi toàn quốc tiếp tục đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm và xảy ra trên phạm vi hẹp.
Như tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh trong cơn rông.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, nhiệt độ trung bình trên phạm vi cả nước có khả năng cao hơn.
So với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ từ 0,5 đến 1 độ C.
Riêng tháng 12 năm 2019, khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ cao hơn từ 1 đến 1,5 độ C.
Dự báo, đợt rét đậm đầu tiên có khả năng xuất hiện vào khoảng đầu tháng 1 năm 2020.
Rét đậm tập trung nhiều trong tháng 1 và tháng 2 năm 2020.
Đề phòng các đợt rét đậm kéo dài 5 đến 10 ngày trong thời gian này.
Khả năng xuất hiện băng giá, sương muối, đặc biệt là khu vực vùng núi phía Bắc.
Tại khu vực Nam Bộ trong thời gian tới sẽ có nhiều đợt triều cường.
Từ ngày 13 đến ngày 16 và ngày 25 đến ngày 30 của tháng 11.
Từ ngày 12 đến ngày 16 và ngày 25 đến ngày 28 của tháng 12 năm 2019.
Đầu năm 2020 sẽ từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 1.
Từ ngày mười đến ngày 14 tháng 2, trong đó từ ngày 25 đến ngày 30 tháng 11.
Nhiều khả năng xấp xỉ hoặc cao hơn đợt triều cường vào cuối tháng 9.
Đầu tháng 10 năm 2019, đặc biệt là trong trường hợp có gió mùa đông bắc.
Cường độ mạnh dần lấn sâu xuống phía Nam.
Đỉnh chiều sẽ xuất hiện vào khoảng thời gian sáng sớm và chiều tối.
Tiếp theo chương trình, Bộ Công Thương đề xuất không áp dụng hạn ngạch thuế quan nhập khẩu đường.
Xuất xứ từ ASEAN.
Cần tạo cơ chế bình đẳng trong hợp tác đào tạo, nâng cao chất lượng nhân lực.
Thưa quý vị, Bộ Công Thương vừa ban hành dự thảo thông tư quy định.
Việc không áp dụng hạn ngạch thuế quan nhập khẩu đường có xuất xứ từ các nước ASEAN.
Dự thảo nêu rõ không áp dụng hạn ngạch thuế quan nhập khẩu đối với mặt hàng đường.
Có xuất xứ từ các nước ASEAN.
Theo quy định của pháp luật hiện hành.
Số lượng đường nhập khẩu từ các nước ASEAN không tính vào lượng hạn ngạch thuế quan hàng năm. Chưa.
Do Bộ Công Thương công bố theo cam kết của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO áp dụng cho các nước WTO.
Về thuế suất thuế nhập khẩu, dự thảo đề xuất thuế suất thuế nhập khẩu mặt hàng đường.
Có xuất xứ từ các nước ASEAN thực hiện theo quy định của chính phủ.
Báo cáo mới nhất của Viện Khoa học Giáo dục Nghề nghiệp, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp.
Thì hiện mới có 7,5% doanh nghiệp hợp tác với các cơ sở đào tạo giáo dục nghề nghiệp.
Còn trên 35% doanh nghiệp có đào tạo người lao động, trong đó gần 80% là tự tổ chức đào tạo.
Việc phối hợp giữa doanh nghiệp với các cơ sở đào tạo để tạo ra nguồn nhân lực.
Theo yêu cầu của thị trường lao động vẫn còn yếu và vẫn là vấn đề đau đầu.
Của những nhà hoạch định chính sách, các cơ quan quản lý liên quan.
Là một doanh nghiệp nhỏ và vừa với quy mô dưới 50 người.
Tuy nhiên, doanh nghiệp này lại luôn khó khăn trong tìm kiếm nhân sự.
Đặc biệt là vấn đề về chất lượng nhân sự.
hiện nay công ty tôi cũng như rất nhiều doanh nghiệp
Nhiều các công ty đối tác thì gặp rất nhiều các vấn đề về tuyển dụng và đào tạo nhân sự.
Bởi vì là tôi không biết là bây giờ thì các trường đào tạo như thế nào.
Thế nhưng mà anh em ra trường thì nó thiếu rất là nhiều các kỹ năng.
Kỹ năng về xử lý tình huống công việc cũng như là kỹ năng về chuyên môn.
Đây không chỉ là vấn đề của riêng doanh nghiệp này.
Mà còn là vấn đề của hơn 90% doanh nghiệp vừa và nhỏ hiện tại ở Việt Nam.
Nghị định số 15 năm 2019 và thông tư số 96 năm 2015.
Nêu rõ quyền lợi và trách nhiệm của doanh nghiệp trong hoạt động giáo dục nghề nghiệp.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, vướng mắc ở chỗ là chưa đi đến tận cùng các chính sách.
Chính sách đối với doanh nghiệp khi tham gia vào giáo dục nghề nghiệp.
Cần phải cho họ đủ 3 cấp độ.
Một là vai trò, hai nhiệm vụ, ba là lợi ích, mà đặc biệt là lợi ích trực tiếp.
Tôi nghĩ cần phải có một cái điều ở trong luật giáo dục nghề nghiệp trong cái quá trình sửa đổi.
Chúng tôi cũng kiến nghị là từ phía cơ sở giáo dục nghề nghiệp cũng phải chia sẻ lại trách nhiệm.
Đối với doanh nghiệp thì để tạo cái sự động lực cho các doanh nghiệp khi mà họ tiếp nhận sinh viên đến thực tập.
Chúng ta đều biết là trong quá trình học tập thì cái việc thực hành cũng như là được thực.
Tham gia thực tập thực tế ở tại doanh nghiệp là một cái giai đoạn rất là quan trọng để các em có thể phát triển kỹ năng nghề.
Cần tạo một cơ chế hợp tác bình đẳng giữa cơ sở đào tạo và doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Sự tham gia của các cơ quan, các hiệp hội doanh nghiệp vào lĩnh vực này.
Mới có cơ hội tạo đà hơn nữa trong mối quan hệ hợp tác.
Chúng tôi đã làm việc trực tiếp với VCCI, với hội doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Để ký kết cái biên bản ghi nhớ giữa Tổng cục với VCCI và Tổng cục với Hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Để mà triển khai cái công tác này.
Thực ra cái sự quan tâm của cái cộng đồng doanh nghiệp nó còn hạn chế.
Nhà nước cần phải tạo ra cái khung khổ chính sách để khuyến khích, để thúc đẩy.
Để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp có thể tham gia vào quá trình này cùng với cơ sở đào tạo.
Hợp tác sâu, từ khâu chủ động đặt hàng, tham gia vào xây dựng chương trình theo nhu cầu của doanh nghiệp.
Là điều mà các nhà quản lý, các cơ quan, hiệp hội, trường nghề, doanh nghiệp cần phối hợp trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 11 năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức triển khai chương trình sữa học đường.
Đến với hơn 300.000 trẻ em mầm non và học sinh khối 1 trên địa bàn 10 quận huyện của thành phố.
Với mục tiêu khuyến khích trẻ em thành phố tăng cường uống sữa, từ đó cải thiện tình trạng dinh dưỡng.
Góp phần nâng cao tầm vóc trẻ em, Tp Hcm đã triển khai kế hoạch thực hiện đề án chương trình sữa học đường.
Thí điểm tại 10 quận huyện trên địa bàn tp hcm, gồm quận 9, quận 12, Thủ Đức, Tân Phú, Bình Tân.
Huyện Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh, Nhà Bè, Cần Giờ.
Các quận huyện thí điểm được lựa chọn dựa trên sự ưu tiên với các quận huyện ngoại thành.
Có khu công nghiệp, khu chế xuất, có nhiều nhóm trẻ độc lập, tư thục.
Thành phố Hồ Chí Minh thì tôi nghĩ rằng khi mà chúng ta triển khai ở 10 quận huyện thuộc vùng ven.
Và khi triển khai đại trà có cả các quận nội thành thì tôi nghĩ là nó cũng không có cái gì khác biệt.
Tại vì những cái việc mà triển khai này thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền đến tất cả phụ huynh.
Và chúng tôi với việc tham gia thần tự nguyện.
Chứ chúng tôi cũng không bắt buộc, nếu phụ huynh nào cảm thấy là cần thiết tham gia thì chúng tham gia.
Còn không thì chúng tôi cũng không có ép buộc vấn đề này.
Nhằm đảm bảo việc uống sữa trong trường học được diễn ra thuận lợi và an toàn cho học sinh.
Các cơ quan ban ngành của tp hcm đã phối hợp hết sức chặt chẽ với công ty cổ phần sữa Việt Nam.
Vinamilk, đơn vị trúng thầu, tổ chức các buổi tập huấn cho lãnh đạo, cán bộ y tế, giáo viên.
Đại diện cha mẹ học sinh các trường và chủ các nhóm lớp mẫu giáo độc lập, tư thục tại 10 quận huyện.
Triển khai thí điểm đề án nhằm cung cấp kiến thức chuyên môn cần thiết.
Đảm bảo triển khai chương trình sữa học đường an toàn hiệu quả.
Chúng tôi tập trung vào công tác tập huấn cho các thầy cô giáo cũng như là cán bộ y tế của nhà trường.
Đầu tiên là về công tác sàng lọc trẻ tham gia chương trình sữa học đường.
Bởi vì là không phải trẻ em nào cũng có cơ hội được tiếp cận với sữa.
Thì có những trường hợp là nhiều bé chưa được uống sữa lần nào.
Thì đây là công tác rất là quan trọng là mình phải sàng lọc cái đối tượng tham gia chương trình.
Và cái thứ hai chúng tôi sẽ tập huấn là công tác tiếp nhận và bảo quản sữa ở trong cái môi trường ở trường học.
Và cái thứ ba là chúng tôi sẽ tập huấn về công tác xử lý sự cố trong quá trình triển khai chương trình nếu có.
Thì thông qua cái buổi tập huấn thì bản thân thì thấy cái buổi tập huấn nó rất là bổ ích.
Và nó rất là rõ ràng về những cái việc như là lưu trữ sữa.
Và cái phần mà theo dõi sữa tốt hay là không tốt.
Chương trình được đánh giá là mang tính nhân văn khi hướng tới trẻ em Việt Nam.
Nguồn nhân lực tương lai của đất nước.
Mang đến cho các em sự bình đẳng trong việc tiếp cận các nguồn dinh dưỡng có lợi.
Giảm bớt gánh nặng về tài chính với gia đình và xã hội.
Đặc biệt, đối với các em có điều kiện khó khăn.
Phụ huynh chưa đủ điều kiện cho các em được uống sữa hằng ngày.
Thành phố và Vinamilk sẽ hỗ trợ uống sữa miễn phí hoàn toàn.
Trong những ngày đầu tháng 11 này, Công ty Điện lực Đắk Lắk đã triển khai sửa chữa.
Thay mới và lắp đặt miễn phí đường dây, bóng đèn tiết kiệm điện.
Cho 500 hộ gia đình thương binh, liệt sĩ, hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Do các hộ gia đình chính sách, hộ nghèo được thụ hưởng.
Chương trình này nằm phân tán ở tất cả các huyện, thị xã, thành phố trong toàn tỉnh.
Nên hoạt động này được triển khai từ nay đến hết tháng 12 năm 2019.
Thông qua chương trình này, ngành điện không chỉ nâng cao chất lượng.
Sinh hoạt ở nông thôn mà còn góp phần bảo đảm an toàn cho người sử dụng điện.
Cũng trong thời gian này, Công ty Điện lực Đắk Lắk còn tổ chức chương trình tuyên truyền.
Về sử dụng điện tiết kiệm an toàn hiệu quả trong cộng đồng và tại các trường học.
Vệ sinh miễn phí trạm biến áp không cắt điện cho các khách hàng lớn.
Hỗ trợ ít nhất 30% đơn giá nhân công lắp đặt đường dây sau công tơ cho tất cả các khách hàng phát triển mới.
Trong tháng 10, tháng 11 và tháng 12 năm 2019, triển khai dịch vụ cung cấp điện theo phương thức điện tử.
thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
chương trình thời sự mười tám h ba mươi ngày hôm nay của truyền hình nhân dân